Ubnd tp Hà Nội đã ban hành công điện 15 thực hiện cấp bách nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Trước số lượng ca mắc mới trong cộng đồng tại Hà Nội ngày càng gia tăng.
Tuy nhiên, tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn còn xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Thậm chí là chen lấn sô đẩy nhau khi tiến hành làm xét nghiệm test covid mười chín.
Điều này dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo, dịch có thể bùng phát trong cộng đồng là rất cao.
Chính vì vậy, việc không để tái diễn tình trạng tập trung đông người.
Tại các điểm xét nghiệm test covid 19 là vấn đề đang được đặt ra.
Trên cơ sở kịp thời kiểm tra thực hiện nghiêm các quy định.
Không để xảy ra sai sót dẫn đến bùng phát dịch.
Trước tình trạng hàng trăm người dân chen nhau đi xét nghiệm covid mười chín.
Tại Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Theo ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, tình hình đã được kiểm soát.
Hai vòng được thiết lập nhằm thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như các biện pháp phòng chống dịch.
Phường Đại Kim đã phối hợp với viện y tế và cử một tổ công tác gồm 7 đồng chí.
Có công an phường, thanh niên, tự quản, ban bảo vệ dân phố.
Để xuống giải quyết tình hình thực tế ở tại đó.
Sáng ngày hôm nay thì có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Người dân cũng không tụ tập ở tại đây và đồng thời nữa là ngay 7 giờ sáng.
Chúng tôi đã phối hợp với viện để đảm bảo công tác chuẩn bị về khoảng cách.
Và đảm bảo an toàn giao thông ngay từ vòng ngoài cổng.
Hiện người dân khi đến đây xét nghiệm hoặc tiêm vaccine covid mười chín.
Đều được phân luồng từ xa, không để xảy ra tụ tập đông người.
Vị trí ngồi đảm bảo khoảng cách 2 mét và thực hiện nghiêm các yêu cầu.
Về đeo khẩu trang, sát khuẩn và khai báo y tế.
Tại khu vực bên trong, người dân cũng được yêu cầu phải ngồi giãn cách.
Cũng như quá trình thực hiện lấy mẫu tiêm vaccine phải đúng quy trình.
Đúng yêu cầu phòng chống dịch.
Mình không thấy tình trạng chen lấn gì cả, và mình thấy là khoảng cách như này là rất là ổn.
Mọi người thì cũng không tiếp xúc gần nhau lắm.
Mình thấy công tác tổ chức này là khá ổn cho mùa dịch này rồi.
Mình đánh giá rất là cao công tác tổ chức ở đây.
Trước hết là khi bắt đầu vào trong này thì đã có người hướng dẫn rất là chu đáo.
Sau khi vào đây xếp hàng thì là bảo đảm khoảng cách an toàn.
Cả cho bản thân mình và mọi người khác nữa.
Nhằm không để tái diễn tình trạng chen lấn.
Hiện đơn vị này tiếp nhận nhu cầu xét nghiệm tiêm vaccine qua đăng ký online.
Và chỉ đến viện khi thông tin được tiếp nhận.
Hiện Bộ Y tế đã công bố danh sách 180 đơn vị được phép thực hiện xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Bằng phương pháp real time PCR.
Riêng Hà Nội có 25 đơn vị.
Vì vậy người dân khi có nhu cầu xét nghiệm cần lựa chọn điểm xét nghiệm phù hợp.
Tránh việc phải chen chúc chờ đợi và mất an toàn phòng dịch.
Chúng tôi cũng đề nghị là người dân khi mà đến ở đây nhiều do yếu tố tâm lý.
Thì do vậy là người dân cứ bình tĩnh để làm sao đảm bảo được cái thời gian đến viện.
Cũng giữ được cái khoảng cách để đảm bảo cho cái việc không lây truyền nhiễm qua cộng đồng.
Việc tập trung đông người sẽ ảnh hưởng tới các hoạt động phòng chống dịch đang triển khai tại Hà Nội.
Nhất là hiện nay đã ghi nhận nhiều ca dương tính qua sàng lọc trong cộng đồng.
Bài học từ thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra chùm ca bệnh từ việc tụ tập đông người.
Việc tập trung xét nghiệm tiêm vaccine.
Đây là điều cần phải nghiêm túc rút kinh nghiệm.